Bảo hiểm xã hội Việt Nam vừa cung cấp thông tin định kỳ về bảo hiểm xã hội, bảo hiểm y tế để báo cáo kết quả hoạt động 2 tháng đầu năm 2017, cung cấp thông tin về công tác triển khai việc lập hồ sơ quản lý sức khỏe cá nhân.
Trong 2 tháng đầu năm 2017, bên cạnh việc thực hiện các nhiệm vụ, toàn ngành Bảo hiểm xã hội Việt Nam đã tập trung một cách quyết liệt để triển khai thực hiện chương trình các nhóm giải pháp phát triển đối tượng tham gia bảo hiểm xã hội.
Tính đến tháng 2 năm 2017, tỷ lệ bao phủ bảo hiểm y tế là 82% dân số. Đây là một kết quả rất đáng khích lệ cho ngành bảo hiểm.
Tại một số tỉnh, thành phố như Bắc Ninh, Phú Thọ, Bảo hiểm xã hội Việt Nam đang triển khai thí điểm việc lập hồ sơ quản lý sức khỏe cá nhân, bước đầu đã đạt được kết quả tốt, tình trạng sức khỏe của người dân được cải thiện, tỷ lệ suy dinh dưỡng trẻ em giảm so với những năm trước.
tại một số tỉnh thành phố như bắc ninh phú thọ bảo hiểm xã hội việt nam đang triển khai thí điểm việc lập hồ sơ quản lý sức khỏe cá nhân bước đầu đã đạt được kết quả tốt tình trạng sức khỏe của người dân được cải thiện tỷ lệ suy dinh dưỡng trẻ em giảm so với những năm trước